Trước diễn biến phức tạp của bão Tembin hay còn gọi là bão số 16 đang đổ bộ vào khu vực Nam Bộ.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến kiểm tra công tác phòng chống bão Tem Bin tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết, mọi công tác chuẩn bị đều được thực hiện khẩn trương.
Có kế hoạch chi tiết, giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị để sẵn sàng ứng phó với các tình huống bất ngờ khẩn cấp.
Sóc Trăng có tổng số 139.000 người phải di rời đến nơi tránh chú bão.
Tuy nhiên, đối với các địa bàn nằm trong vùng nguy hiểm thì được ưu tiên di rời trước để đảm bảo an toàn. Hiện nay đó thì tàu của Sóc Trăng là 1.198 chiếc và được biên phòng đưa các cấp giấy ra là 844. Hiện nay là đến giờ này đã về chỉ còn 24 chiếc là ở Cà Mau, Trà Vinh.
Bạc Liêu. Còn lại tất cả các cái tàu thuyền thì về neo đậu theo hướng dẫn của bộ đội biên phòng. Trực tiếp xuống tàu kiểm tra thực tế công tác phòng chống bão tại khu vực neo đậu tàu thuyền cảng cá Trần Đề.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao công tác phòng chống bão của tỉnh Sóc Trăng.
Cũng như sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các doanh nghiệp để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cho rằng tình hình ứng phó với cơn bão còn rất nhiều việc phải làm. Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân. An toàn tuyệt đối người dân, đấy là nhiệm vụ số 1. Cho nên tất cả những cái thuyền bè, tàu ở bên ngoài phải đưa được vào những khu tránh trú an toàn. Khu tránh trú phải an toàn. Hôm nay tôi đi kiểm tra ở trên sông này thì thấy một số cái tàu vẫn đậu lênh đênh ở ngoài giữa sông. Mà.
Phó Thủ tướng cũng đã chỉ ra bài học kinh nghiệm trong ứng phó với cơn bão số 12 của tỉnh Bình Định và Khánh Hòa.
Và yêu cầu lãnh đạo các tỉnh không được chủ quan lơ là, tiếp tục cập nhật thường xuyên thông tin bão để kịp thời ứng phó.
Công điện cũng nói rất rõ rồi, thì bảo vệ sản xuất, bảo vệ những công trình sản xuất, bảo vệ những công trình dịch vụ, rồi công nghiệp, nông nghiệp, thủy sản, rồi những cái công trình dân sinh của người dân.
Đặc biệt là nhà ở thì chúng ta, tôi thấy là hiện nay là việc chằng chống nhà cửa thì có được quan tâm.
Nhưng mà hiện nay còn ít, cho nên tập trung động viên bà con.
Tất cả là chúng ta tập trung chỉ huy từ tỉnh, huyện, xã, đặc biệt là những cán bộ ở địa phương.
Cán bộ địa phương ở xã, ở thôn, ở huyện là phải tập trung về vì đấy là họ.
Nắm chắc nhất người dân, xem những hộ nào mà nhà cửa yếu thì phải sơ tán triệt để.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, nhiệm vụ trên hết là phải đảm bảo an toàn cho người dân.
Không để thiệt hại về người, khi có bão đổ bộ phải tiếp tục có những giải pháp ứng phó.
Cũng như có kế hoạch khắc phục khó khăn, khôi phục sản xuất sau bão.